Thông tin từ Thái Nguyên, Công an tỉnh Thái Nguyên phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đã phá chuyên án ma túy, bắt giữ và khởi tố các đối tượng có hành vi mua bán trái phép.
Bánh heroin từ Sơn La về Thái Nguyên để tiêu thụ.
Cụ thể, tại khu vực thị xã Phổ Yên, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan, đội kiểm soát hải quan, Cục Hải quan Bắc Ninh.
Đã phát hiện bắt quả tang Nguyễn Thị Hải, chú tại xã Trung Thành, thị xã Phổ Yên.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 20 bánh heroin, tổng khối lượng gần 7 kg.
Số ma túy được giấu trong bao tải đựng ngô trên xe khách đi tuyến Sơn La, Thái Nguyên.
Cùng thời điểm, lực lượng chức năng đã triệu tập Đinh Văn Thắng, chú tại tỉnh Sơn La để làm việc.
Quá trình đấu tranh, Thắng khai nhận được các đối tượng thuê đi trên xe khách để giám sát 20 bánh heroin.
Trên đường vận chuyển từ tỉnh Sơn La đến Thái Nguyên.
Điều tra bước đầu, Hải khai nhận mua số ma túy trên từ tỉnh Sơn La vận chuyển đến Thái Nguyên để bán kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã khởi tố ba đối tượng gồm Hải, Thắng.
Và một đối tượng đang bỏ trốn và đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Cũng liên quan đến ma túy tại tỉnh Hà Tĩnh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh phối hợp với các lực lượng chức năng vừa bắt giữ đối tượng.
Nguyễn Bá Quyền, chú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình về hành vi mua bán trái phép.
Gần 8.000 viên ma túy tổng hợp. Thông tin sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Khoảng 22 h ngày 26 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với các lực lượng phát hiện xe ô tô di chuyển trên quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Kỳ Nam.
Thị xã Kỳ Anh có biểu hiện nghi vấn. Qua kiểm tra, phát hiện dưới chân ghế phụ bên lái.
Có một túi ni lông màu đen, bên trong có 38 bao ni lông đựng gần 8 viên ma túy tổng hợp.
Cùng một dao nhọn. Qua đấu tranh, đối tượng Quyền khai nhận số tăng vật thu giữ ở trên.
Đều là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, được vận chuyển từ tỉnh Quảng Bình vào Hà Tĩnh để tiêu thụ.
Tại thành phố Đà Nẵng, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an thành phố.
Cũng vừa triệt phá chuyên án, bắt quả tang hai đối tượng gồm Trang Long và Bùi Quang Hiếu.
Cùng chú quận Hải Châu, khi vừa vận chuyển khoảng 500 gram ma túy từ Nghệ An về Đà Nẵng tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, Long và Hiếu thừa nhận đã nhiều lần lấy ma túy về phân chia và bán lại.
Cho các đầu mối trên địa bàn thành phố để kiếm lời. Hiện vụ việc đang được cơ quan điều tra.
Củng cố hồ sơ, mở rộng làm rõ.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề với quy mô giao dịch mỗi ngày từ 500 triệu đồng.
Đến 1 tỷ đồng, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Sau một thời gian kiên trì theo dõi, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đồng loạt đột kích.
Các điểm tổ chức đánh bạc của đường dây này ở địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Đường dây này do Nguyễn Hồng Nhung, sinh năm 1988, trú ở xã Ia Cao, thành phố Buôn Ma Thuột cầm đầu.
Cùng với mẹ ruột của mình là Nguyễn Thị Mai Hồng ở huyện Crong Bông và nhiều đối tượng khác tham gia.
Khám xét tại 8 địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ 672 triệu đồng, 10 điện thoại di động, 3 máy tính tiền.
Nhiều tài liệu, tăng vật chứng và công cụ phương tiện liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu tổ phá án đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động từ giữa năm 2021.
Hàng ngày số tiền giao dịch từ 500 triệu đến khoảng 1 tỷ đồng. Em bắt đầu ghi số đề vào khoảng giữa năm 2021 bằng hình thức là ghi tại nhà hoặc nhận tin nhắn điện thoại hoặc là qua ứng dụng Zalo. Căn cứ vào tỷ lệ thắng thua thì khách tới nhà nhận tiền. Em làm đài miền Trung với lại đài miền
Nhiều người bị thương.
Khoảng 15 giờ, xe container biển số 51D 01979 lưu thông trên quốc lộ 1.
Hướng từ cầu vượt Trạm 2 về cầu vượt Sóng Thần.
Khi vừa đổ hết dốc cầu vượt Linh Xuân thì bất ngờ lao qua trái.
Tông gãy nhiều mét giải phân cách bằng sắt rồi lao qua bên kia đường.
Đâm vào xe ô tô 16 chỗ mang biển kiểm soát 53S.
Xe container tiếp tục đánh lái qua phải, lao vào mái hiên nhà dân gần đó.
Rồi mới dừng lại.
Tai nạn khiến ít nhất 7 người trên xe ô tô 16 chỗ bị thương.
Được đưa đi bệnh viện ngay sau đó.
Các phương tiện hư hỏng nặng, trong đó xe ô tô 16 chỗ bể nát toàn bộ phần hông bên trái.
Vụ việc cũng làm một số đồ đạc của nhà dân bị hư hỏng.
Giao thông trên tuyến quốc lộ ủng tắc kéo dài.
Liên quan đến vụ việc ba học sinh tiểu học tại Hải Phòng bị đánh thâm tím người.
Thông tin từ Phòng Giáo dục huyện Kiến Thụy, Hải Phòng cho biết.
Giáo viên chủ nhiệm của lớp 3E trường tiểu học Ngũ Đoan đã bị tạm dừng công tác.
Để cơ quan chức năng xác minh làm rõ trách nhiệm.
Như tin đã đưa thì vào ngày 26 tháng 1 trên mạng xã hội Facebook lan truyền thông tin.
Về việc ba học sinh bị đánh thâm tím mông vì không hoàn thành bài tập cô giao về nhà.
Sau khi dư luận phản ánh, ban giám hiệu trường tiểu học Vũ Đoan và giáo viên chủ nhiệm.
Đã đến nhà xin lỗi các em học sinh.
Tuy nhiên, nữ giáo viên chủ nhiệm lớp 3E phủ nhận việc chỉ đạo cán bộ lớp.
Đánh học sinh vì không hoàn thành bài tập về nhà và cho rằng là do các bạn đánh nhau.
Qua xác minh ban đầu thì giáo viên chủ nhiệm cho một số học sinh làm ban cán sự lớp.
Có nhiệm vụ là kiểm tra bài cũ, nếu bạn nào chưa hoàn thành sẽ bị đánh đòn.
Hiện nhà trường đã yêu cầu giáo viên chủ nhiệm làm tường trình rõ sự việc.
Cùng với đó, công an xã Ngũ Đoan đã cử cán bộ đến nhà trường.
Nhà các học sinh bị đánh để xác minh.
Bộ Y tế ngày hôm nay đã ban hành quyết định 218 thay thế cho quyết định số 4800.
Ngày 12 tháng 10 năm 2021 của Bộ Y tế.
Trong đó ban hành hướng dẫn mới về đánh giá cấp độ dịch COVID-19.
Theo đó, với tiêu chí 1 bao gồm tỷ lệ ca mắc mới trên địa bàn.
Trên số dân trên thời gian, thay thế cho tiêu chí cũ chỉ có tỷ lệ mắc mới.
Tại cộng đồng, trên số dân và trên thời gian.
Tiêu chí 2 về độ bao phủ vaccine và tiêu chí 3 về đảm bảo khả năng thu dung.
Điều trị của cơ sở khám bệnh chữa bệnh các tuyến vẫn giữ nguyên.
Hướng dẫn cũng nêu rõ cách xác định cấp độ dịch, theo đó thì cấp độ đáp ứng dịch tại.
Xã được xác định bằng cách tổng hợp từ kết quả về mức độ lây nhiễm.
Và mức độ đáp ứng của địa bàn cấp xã, thực hiện theo 3 bước, gồm bước 1.
Xác định mức độ lây nhiễm gồm 4 mức, trong đó mức 4 có tỷ lệ ca mắc mới.
Trên 600 ca và tỷ lệ ca bệnh phải thở oxy trên 40 ca.
Bước 2, xác định khả năng đáp ứng.
Bước 3. Xác định cấp độ dịch.
Việc xác định cấp độ dịch dựa trên tổng hợp kết quả đánh giá mức độ lây nhiễm.
Gồm 4 mức 1, 2, 3 và 4 và khả năng đáp ứng gồm 3 mức cao, trung bình, thấp.
Sau đó có thể được hiệu chỉnh bởi tỷ lệ ca tử vong trong tuần trên địa bàn.
Liên quan đến việc một số địa phương thực hiện cách ly người dân về quê ăn Tết.
Nguyên đán Nhâm Dần 2022, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã có văn bản.
Chỉ đạo các địa phương không cách ly người dân về quê ăn Tết mà triển khai.
Các biện pháp đã được Bộ Y tế hướng dẫn để phòng chống dịch.
Sau sự việc trạm y tế xã Ea Blang, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk yêu cầu một công dân.
Về tỉnh Đắk Lắc ăn Tết phải cách ly 7 ngày dù đã tiêm 3 mũi vaccine.
Ngày 26 tháng 1, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã có văn bản yêu cầu ban chỉ đạo.
Và trung tâm chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín ở các huyện, thị xã và thành phố.
Khẩn trương ra soát, chỉ đạo các đơn vị địa phương trên địa bàn.
Không tự đặt ra những quy định riêng về phòng chống dịch covid mười chín.
Trái với hướng dẫn quy định của chính phủ.
Bộ Y tế gây khó khăn cho người dân khi về quê ăn Tết.
Đồng thời giao Sở Y tế Đắk Lắk khẩn trương ban hành văn bản hướng dẫn các địa phương.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 đối với người dân về quê ăn Tết.
Đảm bảo đúng quy định và thống nhất trên toàn tỉnh.
Đà Nẵng chính thức kích hoạt và đưa vào sử dụng trạm y tế lưu động.
Tại khu công nghiệp Đà Nẵng bắt đầu từ ngày hôm nay, 27 tháng 1.
Đây là cơ sở sàng lọc tiếp nhận thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19.
Ngay tại khu vực khu công nghiệp do Bệnh viện 199 Bộ Công an đảm nhiệm công tác chuyên môn.
Đây là một trong hai trạm y tế lưu động được bố trí tại khu công nghiệp An Đồn.
Do bệnh viện 199 phụ trách.
Trạm y tế được trang bị đầy đủ thiết bị y tế và hoạt động như mô hình.
Của bệnh viện đa khoa tuyến quận huyện.
Với 5 nhân viên y tế gồm bác sĩ, điều dưỡng, kỹ thuật viên, X quang.
Trạm y tế có khả năng thu dung điều trị 200 ca f.
Tại chỗ. Hiện tại đến bây giờ thì tình hình Covid-19 cũng tương đối phức tạp và nó lan rộng.
Và nó tất cả rất nhiều đối tượng và cái tỷ lệ nhiễm rất cao.
Nhưng có một cái là tỷ lệ nhiễm với cái phương châm mới là chúng ta sẽ điều trị tại nhà.
Điều trị các cái khu điều trị của các khu nghiệp.
Thì mình có thể sàng lọc, mình có thể phân loại F0 để mình có thể điều trị tại khu công nghiệp.
Tại nhà, tại các bệnh viện chuyên biệt của thành phố.
Hiện nay, mỗi ngày Đà Nẵng ghi nhận gần 1.000 ca mắc Covid 19.
Việc kích hoạt và đưa vào hoạt động trạm y tế lưu động tại khu công nghiệp.
Nhằm chủ động kiểm soát, giúp bóc tách F0 nhanh nhất có thể.
Và điều trị ca dương tính không triệu chứng hoặc có triệu chứng vừa và nhẹ.
Theo phương châm bốn tại chỗ.
Đặc biệt là cái công tác xét nghiệm phải làm nhanh để làm sao mà bắt F0 càng sớm càng tốt.
Để hạn chế tránh lây lan ra toàn bộ trong khu công nghiệp.
Với cái xét nghiệm một bệnh viện 9 là một cái đơn vị.
Có xét nghiệm PCR đã khẳng định được Bộ Y tế đồng ý.
Và thì trong thời gian 6 đến 8 tiếng thì chúng ta đã có kết quả xét nghiệm PCR rồi.
Đà Nẵng hiện có 6 khu công nghiệp với gần 72 công nhân.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, trạm y tế lưu động được thiết lập.
Giúp đảm bảo công tác phòng chống dịch, vừa duy trì hoạt động sản xuất không bị đứt gãy.
Sáng nay, ngày 27 tháng 1, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang.
Vừa tiến hành kiểm tra một hộ kinh doanh quần áo.
Trên địa bàn phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Qua đó phát hiện hàng ngàn sản phẩm quần áo xuất xứ Trung Quốc không hóa đơn chứng tử.
Trước đó khoảng 10 giờ ngày 27 tháng 1, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh.
Tiến hành kiểm tra hộ kinh doanh Phố Đông trên đường Lê Lợi.
Phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc do ông Hứa Văn Lũy.
Trú tại phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc làm chủ.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện 2.322 bộ sản phẩm quần áo các loại xuất xứ Trung Quốc. Trị.
Hàng hóa hàng trăm triệu đồng. Tại thời điểm kiểm tra, ông Lũy không xuất trình được hóa đơn, chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc số quần áo trên.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Là Lê Trọng Vĩ, quê tỉnh Thanh Hóa và Nguyễn Tấn Đạt, chú tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ về hành vi buôn bán hàng cấm.
Trước đó, công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai phát hiện.
Hai đối tượng Vĩ và Đạt đang chuẩn bị hành vi bán 6 giàn pháo loại 49 ống.
Cho hai đối tượng chưa rõ lai lịch ở địa bàn ấp Tân Thành, xã Bắc Sơn.
Khám xét khẩn cấp nhà của Vĩ, công an thu giữ thêm 9 giàn pháo loại 49 ống.
Tổng trọng lượng gần 29 kg.
Qua đấu tranh, Vĩ khai nhận thường nhờ Đạt giới thiệu người mua pháo.
Mỗi lần trả công Đạt từ 50 đến 200 ngàn đồng.
Số pháo trên Vĩ mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch với giá 15 triệu đồng.
Mang về bán thì bị bắt.
Thưa quý vị, thời điểm gần Tết, các loại tội phạm hoạt động mạnh, phức tạp hơn.
Trong đó tội phạm lừa đảo với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Mặc dù công an Hà Nội đã cảnh báo, nhưng thực tế nhiều người mất cảnh giác.
Phải ôm hận do tiền mất tật mang.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Đối tượng Nguyễn Văn Hoan sinh năm 1995 vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an quận Hoàn Kiếm khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 3 tháng.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Hoàn khai nhận bản thân lên Facebook đăng bài thu mua các tài khoản ngân hàng.
Sau đó tìm các Facebook thích hợp qua mạng rồi lập một tài khoản y hệt.
Để kết bạn với các bạn bè của Facebook chính chủ.
Tiếp đến, Hoan tạo đường link giả có chứa mã độc cho những người kết bạn với nội dung.
Bình chọn mã số Zalo 2001 welly com và yêu cầu các bị hại bình chọn qua link.
Kèm với việc gửi thông tin cá nhân.
Khi đó đối tượng sẽ vào được Zalo và thực hiện nhắn tin chuyển tiền.
Đến các bạn bè của Zalo chính.
Số tiền các bị hại gửi sẽ được chuyển vào số tài khoản do Hoan cung cấp.

Chuyển vào số tài khoản này giúp lấy tiền hàng. Lúc nào hết tài khoản.
kèm với việc gửi thông tin cá nhân
tiếp đến hoan tạo đường link giả có chứa mã đọc cho những người kết bạn với nội dung
bình chọn mã số gia lô chính
Quá trình tìm hiểu nghiên cứu rất kỹ lưỡng về việc lợi dụng các phương thức về công nghệ cao.
Chủ của Zalo đó là không biết được rằng Zalo của mình đang bị lợi dụng.
Để đối tượng nhắn tin lừa đảo nên là không biết.
Dẫn đến là không có kịp thời cảnh báo cho những người khác.
Nó khác với phương thức là chiếm quyền sử dụng hoàn toàn.
Đây là gần như là mang chất là chiếm quyền sử dụng song hành.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm cũng đã tạm giữ hình sự.
Nguyễn Thị Hà, 50 tuổi, trú tại C12 tập thể Kim Liên, phường Kim Liên, quận Đống Đa, Hà Nội.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của Nguyễn Thị Hà là tự nhận mình là người làm tâm linh.
Có khả năng xem bói để đi lừa những người nhẹ dạ cả tin làm lễ rồi chiếm đoạt tiền của nạn nhân. Từ trước đến nay em cũng là người có đi xem, em cũng không phải là người tín lắm nhưng mà.
Tức là do là bình thường mình cũng mất cảnh giác ấy, chính vì thế nên là mình thấy là khi mà người ta nói đúng về những cái gì mà đã xảy ra trong xung quanh cuộc sống của mình, về công việc, về cả chuyện tình cảm thì mình cảm thấy là mình tin. Các đối tượng luôn luôn là tìm những cái mà có thể lợi dụng được để tạo ra những cái mà thông tin không xác thực đấy, để cho những người bị hại để thực hiện cái việc chuyển tiền như thế.
Do vậy là đề nghị là người dân cũng chủ động, tích cực tìm hiểu và tiếp cận các nguồn thông tin.
Trên cơ sở cảnh báo phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm lừa đảo.
Để chúng ta biết phòng ngừa, đồng thời cũng là cảnh báo cho người thân biết để chủ động phòng ngừa phòng tránh.
Không chỉ với hai loại hình thức lừa đảo này mà thời gian qua xuất hiện rất nhiều hình thức lừa đảo.
Như giả danh cơ quan công quyền.
Lừa chuyển khoản nhầm, lừa tư vấn đầu tư, lừa đảo liên quan đến dịch covid mười chín.
Trước thực trạng này, một lần nữa cơ quan công an cũng khuyến cáo mỗi người dân cần tỉnh táo.
Tiếp nhận thông tin liên quan đến tài chính, tránh sập bẫy lừa đảo.
Sáng ngày 27 tháng 1, Công an tỉnh Đồng Nai thành lập 10 tổ tuyên truyền lưu động.
Phòng chống vi phạm pháp luật về pháo vào dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Công an thành phố Biên Hòa thành lập 10 tổ tuần tra kiểm soát lưu động.
Tuần tra theo 10 tổ tuyên truyền lưu động của công an tỉnh để kiểm tra.
Phát hiện xử lý các trường hợp vi phạm pháp luật về pháo nổ.
Việc thành lập các tổ tuyên truyền lưu động xử lý trên các tuyến đường.
Ở thành phố Biên Hòa là nhằm vận động người dân chấp hành nghiêm nghị định 130.
Năm 2020 NDCP ngày 27 tháng 11 năm 2020 của Chính phủ về quản lý sử dụng pháo.
Tuyên truyền các quy định của pháp luật về quản lý sử dụng pháo.
Các chế tài đối với hành vi vi phạm, đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm pháp luật.
Về pháo nổ, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Bước vào cao điểm Tết Nguyên Đán, nhu cầu sử dụng các nguồn điện.
Nguồn nhiệt trong các hộ dân tăng mạnh dẫn đến nguy cơ xảy ra cháy nổ tăng cao.
Để không xảy ra hỏa hoạn, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp hcm đã phối hợp với nhiều địa phương triển khai công tác tuyên truyền.
Nâng cao cảnh giác đối với giặc lửa, đồng thời dành tặng 500 bình chữa cháy cho các hộ dân.
Những cuốn cẩm nang phòng cháy và chữa cháy trong gia đình này thể hiện cách sinh hoạt.
Từng có trong gia đình với những thói quen trong sử dụng điện bếp.
Cũng như cách bài trí đồ đạc của nhiều hộ dân luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ.
Nhất là sự bất cẩn trong quá trình sử dụng.
Sáng nay tại khu phố 68 đường Đặng Nguyên Cẩn, phường 14 quận 6.
Các cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố.
Đã cùng với lãnh đạo phường đi tới từng nhà phát miễn phí cẩm nang và bình chữa cháy cho các hộ dân.
Hoạt động này nhằm hướng dẫn kỹ năng chữa cháy, cẩn trọng trong sinh hoạt.
Thoát hiểm và chữa cháy hiệu quả ngay từ ban đầu. Thì có cái cẩm nang về an toàn phòng cháy cháy là hướng dẫn cái biện pháp an toàn phòng cháy điện. Thì chú nghiên.
Rồi phổ biến cho mọi người trong gia đình là thực hiện cái biện pháp đảm bảo an toàn phòng cháy cháy ha. Rồi cái thứ hai nữa là có cái bình chữa cháy. Bình chữa cháy thì cũng mong là đừng có sử dụng.
Nhưng mà khi có sự cố xảy ra thì mình kịp thời mình sử dụng để mình xử lý liền.
Cháy thì không ai mong muốn cả, nhưng mà nó sẽ xảy ra và nó có thể xảy ra.
Mà mình được hướng dẫn những cái kinh nghiệm để mình chữa cháy, đó là rất tốt.
Chúng tôi rất cảm ơn, bởi vì thực tế ra trong người dân ở hiện tại.
Người ta chỉ nghe là chữa cháy chứ người ta chưa.
Biết chữa cháy ra làm sao, cái phương tiện nào chữa cháy.
Điện cũng dùng nước mà xăng cũng dùng nước, ví dụ như vậy, cái đó là không tốt.
Mà mình phải hiểu là phải điện sử dụng cái phương tiện gì, công cụ gì.
Nước bị xăng cháy thì sử dụng cái gì để đảm bảo an toàn nhất và chữa cháy kịp thời nhất.
Thì hướng dẫn hôm nay của anh em bên phòng cháy chữa cháy đối với chúng tôi.
Đó là rất tốt và chúng tôi rất cảm ơn rất nhiều.
Ngay sau đợt trao tặng cẩm nang và bình chữa cháy cho các hộ dân.
Đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường 14 quận 6 cho biết, phường sẽ chỉ huy công an phường xuống.
Các cơ sở tổ chức buổi tập huấn hướng dẫn cách sử dụng bình chữa cháy đúng cách và có hiệu quả.
Hiện nay là cái công tác phòng cháy chữa cháy là quan tâm đặt lên hàng đầu và các cái thời gian gần.
Đây thì cái thời tiết nó rất là phức tạp và các cái vụ cháy nó xảy ra thì nó thường gây cái thiệt.
Hại và người và tài sản rất là lớn.
Cho nên là xác định được cái công việc này là nó quan trọng trong khu dân cư, cho nên chúng tôi.
Cũng đã là lồng ghép thường xuyên trong các cái phiên họp tổ dân phố, rồi trong các cái phiên.
Tiếp xúc chúng tôi là nhắc nhở bà con làm sao để mà hỗ trợ bà con mà đạt được cái 100%.
Là cái nóc gia trên địa bàn phường là có trang bị thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Tại hội trường Ủy ban nhân dân phường 14 quận 6, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng.
Thực hiện tuyên truyền công tác phòng cháy và chữa cháy hiệu quả cho các cán bộ phường.
Ban điều hành khu phố, tổ trưởng các khu phố và lực lượng dân phòng. Bởi sau người dân thì.
Đây là những lực lượng tiếp cận hiện trường sớm nhất. Sự có mặt sớm của họ có thể giúp kéo.
Giảm thiệt hại mà đám cháy gây ra. Trao bình chữa cháy cho dân trong dịp Tết này là rất hay.
Tại vì nó sẽ giữ an toàn phòng cháy chữa cháy cho toàn dân. Chính bản thân tôi hoặc gia đình.
Hồi giờ chúng tôi cũng đã là từng trang bị những bình chữa cháy tại nhà rồi. Vừa rồi thì nói chung.
Là công an khu vực đồ đó là cũng đi tuyên truyền vận động và phát những cái tờ rơi cho hộ cho chúng.
Tôi đi phát cho những hộ dân, mình cũng đã thu gom lại một mớ cho để lại cho mà nhân dân rồi. Thì.
Bữa nay mà phát động mà phong trào mà bên công an phòng cháy chữa cháy mà tặng bình cho dân thì rất.
Quý để mà mình giữ an toàn trong những cái dịp Tết này, nó tránh gây ra tình trạng cháy nổ.
Vào dịp Tết hàng năm thì do cái phong tục tập quán thì người dân nấu nướng.
Rồi thờ cúng sử dụng rất là nhiều các nguồn lửa, nguồn nhiệt và tàng trữ, tích trữ các cái rất.
Nhiều chất cháy cho nên là rất là dễ xảy ra cái nguy cơ cháy và cháy gây thiệt hại nghiêm trọng.
Thì đề nghị mọi người dân phải hết sức cảnh giác và thực hiện nghiêm các cái biện pháp đảm bảo an toàn.
Phòng cháy cháy quản lý thật là chặt các cái nguồn lửa, nguồn nhiệt khi sử dụng thì phải được quản.
Lý và có người trông coi rồi sử dụng hệ.
Thống điện thì phải được kiểm tra và khi ra khỏi nhà hoặc là trước khi đi ngủ phải kiểm tra.
Và tắt các nguồn tắt điện khi không cần thiết. Hoạt động này cũng là hình mẫu về thực hiện đợt.
Cao điểm Tết, tuyên truyền kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy đối với khu dân cư, hộ gia đình và.
Nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh trên địa bàn thành phố. Với phương châm đi từ ngõ gõ từng.
Nhà, mong muốn người dân sẽ chung tay cùng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy nâng cao.
Trách nhiệm trong việc hạn chế cháy nổ xảy ra.
Thưa quý vị, trước sự xuất hiện của biến chủng mới Omicron, để thực hiện hiệu quả các biện pháp.
Phòng chống dịch, nhất là vào dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục tổ chức.
Tiêm vaccine phòng Covid-19 trong suốt kỳ nghỉ Tết Nguyên đán trên địa bàn 22 quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Theo đó, thành phố sẽ tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho người dân bằng cách vẫn tiếp tục tổ chức.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín trong suốt kỳ nghỉ Tết Nguyên đáng.
Trên địa bàn 22 quận quyện và thành phố Thủ Đức, người dân đang ở thành phố, bất kể thường trú hay tạm trú, có nhu cầu tiêm vaccine có thể đến.
Bất kỳ địa điểm tiêm nào trên địa bàn để được tiêm chủng và không cần đăng ký danh sách trước.
Thành phố sẽ nỗ lực bao phủ vaccine phòng covid mười chín trong cộng đồng đến hết tháng 2 năm 2022.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng.
Không có phân biệt là thành phố hay các tỉnh, nếu đối tượng nào chưa tiêm hoặc là đủ điều kiện tiêm mũi 2 hoặc là chúng ta đủ điều kiện tiêm mũi 1.
Bổ sung thì chúng ta sẽ lập danh sách và báo lại bên cơ quan sở y tế để thực hiện tiêm cho.
Làm hết và thành phố sẽ yêu cầu các quận huyện, mỗi một quận huyện sẽ tổ chức một cái điểm.
Tiêm cố định để cho người dân thuận tiện trong cái dịp Tết Nguyên Đán này, công khai cho người.
Dân để người dân biết, để họ đến, để họ có nhu cầu thì họ sẽ được tiêm vaccine theo đúng cái quy định.
Và ngoài ra thì tổ chức các cái điểm mà có thể là điểm.
Di động để có thể tiêm cho các cái bệnh viện. Còn tại cái bệnh viện thì chúng ta sẽ có những.
cái cơ số về vaccine đầy đủ theo đúng cái cái dự báo của bệnh viện để làm sao cho chúng
Đầy đủ theo đúng cái dự báo của bệnh viện để làm sao cho chúng ta thực hiện trong cái dịp Tết Nguyên Đán này không để bị đứt gãy cái việc mà tiêm vaccine.
Đối với tình hình Omicron, cho đến nay là 92 ca Omicron, trong đó có 5 ca cộng đồng. Truy vết.
Tổng cộng 185 F1 liên quan đến chuỗi ca cộng đồng và tất cả đều âm tính. Tình hình sức khỏe các ca.
Omicron đều tốt. Đối với thời điểm Tết Nguyên đán, thành phố đã lên kế hoạch ứng phó với chủng.
Omicron Tết Nguyên đáng vẫn sàng lọc ngay tại sân bay, cách ly theo kế hoạch và có nhiều điểm mới.
Nhằm tạo điều kiện cho người nhập cảnh về quê ăn Tết. Đối với những trường hợp mà nếu mà có cái.
Chúng ta thấy họ dương tính và họ có những triệu chứng chuyển nặng thì sẽ chuyển về.
Các bệnh viện dã chiến 3 tầng. Còn đối với những cái trường hợp mà ở cái mức độ trung bình.
Đánh giá là trung bình thì mình sẽ chuyển về cái bệnh viện dã chiến số 12 hoặc là những cái bệnh.
Viện tư nhân đủ điều kiện nếu như người nhập cảnh nó có nhu cầu. Còn đối với những cái trường hợp mà.
Nhẹ hoặc là không có triệu chứng thì xem xét để được cách ly tại nhà nếu nhà họ có đủ điều.
Cách ly và họ có cái nhu cầu. Thì thông tin thêm, nếu được sự chấp thuận của bên Ủy ban nhân.
Thành phố thì các cái bệnh viện mà tư nhân chúng tôi sẽ dự kiến sẽ đưa vào để mà được cách ly.
Đối với những trường hợp mà dương tính với lại SARS CoV trong cái giai đoạn hiện nay được sắp.
Xếp theo cái thứ tự là ABC. Và ngoài ra những cái người nhập cảnh mà họ dương tính mà họ có cái.
Nhu cầu là được cách ly tại nhà khi xét đủ điều kiện, tức là triệu chứng không có triệu chứng hoặc là triệu.
Chứng nhẹ thì cái bộ phận kiểm dịch y tế quốc tế tại sân bay sẽ báo với lại với trung tâm y tế nơi.
Mà cái người nhập cảnh đó sẽ về để được cách ly ở nhà, để được theo dõi và giám sát chặt theo đúng quy.
Hiện tại, tp hcm đang triển khai quyết liệt các mũi tiêm vaccine, các biện pháp.
Này nhằm tăng miễn dịch cộng đồng cho người dân. Theo Sở Y tế Tp Hcm, vẫn còn sớm.
Để trả lời liệu tp hcm đạt miễn dịch cộng đồng bởi lứa tuổi 5 đến 11 tuổi vẫn.
Chưa được tiêm chủng. Vì vậy, trong dịp Tết, người dân không nên chủ quan và cần tuân thủ nghiêm các.
Biện pháp phòng chống dịch theo quy định của Bộ Y tế.